Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đưa ra lưu ý bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 2 tháng 5.
Các thí sinh đang học lớp 12 sẽ bắt đầu đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 theo hình thức trực tuyến.
Trong quy chế thi tốt nghiệp năm 2024, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết các thí sinh đang học lớp 12.
Sẽ bắt đầu đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 theo hình thức trực tuyến bắt đầu từ mùng 2 tháng 5.
Thí sinh tự do đăng ký thi bằng hình thức trực tiếp tại các đơn vị do Sở Giáo dục và Đào tạo quy định.
Thời gian đăng ký dự thi đến 17 h ngày 10 tháng 5.
Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý trước khi khai phiếu đăng ký dự thi, thí sinh phải đọc kỹ các mục và bản hướng dẫn ghi phiếu.
Những điểm nào chưa rõ phải hỏi cán bộ tiếp nhận đăng ký dự thi để được hướng dẫn đầy đủ.
Sau khi đăng ký thành công, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 5, tất cả thí sinh phải sử dụng tài khoản và mật khẩu.
Được cấp đăng nhập vào hệ thống quản lý thi qua địa chỉ thísinh.thitotnghieptrunghocphothong.edu.vn.
Để kiểm tra thông tin đăng ký dự thi, phản hồi các sai sót với đơn vị đăng ký dự thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 6.
Thời gian công bố kết quả thi dự kiến vào 8 giờ ngày 17 tháng 7.
Sau đó các địa phương sẽ tiến hành xét tốt nghiệp cho học sinh dự thi và sử dụng kết quả thi tốt nghiệp.
Để xét tuyển sinh đại học cao đẳng theo kế hoạch tuyển sinh.
Sở Nội vụ Hà Nội vừa thông báo tuyển 215 biên chế công chức làm việc tại các sở ngành.
Và Ủy ban nhân dân các quận huyện năm 2024.
Sở Nội vụ Hà Nội cho biết chỉ tiêu tuyển dụng năm 2024 của thành phố là 215 biên chế công chức.
Trong đó 11 chỉ tiêu xét tuyển công chức, 204 chỉ tiêu thi tuyển công chức.
Về điều kiện tiêu chuẩn chung gồm công dân quốc tịch Việt Nam đủ 18 tuổi trở lên.
Có đơn đăng ký dự tuyển, lý lịch rõ.
Ràng, công dân có đủ văn bằng, chứng chỉ phù hợp với vị trí việc làm cần tuyển.
Có phẩm chất chính trị đạo đức tốt, đủ sức khỏe để thực hiện nhiệm vụ.
Thời gian tiếp nhận phiếu đăng ký dự tuyển dụng công chức từ 8 giờ ngày hôm nay mùng 2 tháng 5.
Đến 17 h ngày 31 tháng 5. Địa chỉ tiếp nhận phiếu tại Sở Nội vụ thành phố Hà Nội.
Tổng cục Thống kê vừa có báo cáo về tình hình vốn FDI đầu tư vào Việt Nam trong tháng.
Trong 4 tháng đầu năm. Đáng chú ý là dòng vốn ngoại vào lĩnh vực bất động sản từ đầu năm đến nay.
Đạt 1,68 tỷ đô la Mỹ, gấp đến 4 lần cùng kỳ năm 2023. Điều này cho thấy thị trường địa ốc Việt.
Vẫn hấp dẫn với các đại gia bất động sản ngoại.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, đến hết ngày 20 tháng 4, tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI đăng ký.
Vào Việt Nam gồm vốn đăng ký cấp mới, đăng ký điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần đạt gần 9,27 tỷ usd.
Tăng 4,5% so với cùng kỳ năm ngoái. Đáng chú ý, vốn đăng ký vào lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Đứng ở vị trí thứ hai với 1,6 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, 4 tháng đầu năm ngoái, vốn ngoại muốn chảy vào.
Hoạt động này chỉ đạt khoảng 386 triệu đô la Mỹ. Con số này cho thấy nguồn vốn FDI rót vào lĩnh vực.
Bất động sản đã tăng gấp 4 lần năm ngoái, dù thị trường địa ốc trong nước vẫn gặp nhiều khó khăn.
Trong 35 năm qua, đã có 66,4 tỷ đô la Mỹ vốn ngoại rót vào khoảng 1.100 dự án bất động sản Việt Nam.
Trong đó có 48 quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư vào lĩnh vực kinh doanh bất động sản Việt.
Đứng đầu bảng trong danh sách nhà đầu tư nước ngoài rót vốn vào thị trường địa ốc Việt Nam là Singapore.
Tiếp đến là Hàn Quốc, quần đảo Virgin thuộc Anh và Nhật Bản.
Cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa cho biết, từ ngày 20 tháng 5 tới.
Tàu cá không lắp đặt hoặc tắt thiết bị giám sát hành trình sẽ bị xử phạt rất nặng.
Đây là một trong những nội dung được quy định tại các nghị định của Chính phủ vừa ban hành.
Liên quan đến lĩnh vực thủy sản.
Nghị định 37 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 26, quy định chi tiết một số điều.
Và biện pháp thi hành luật thủy sản và Nghị định 38 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 42.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản mới ban hành đều theo hướng kiểm soát.
Và có chế tài nghiêm khắc đối với các hành vi đánh bắt cá bất hợp pháp theo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC.
Theo các quy định này, từ ngày 20 tháng 5, tàu cá không lắp đặt hoặc tắt thiết bị giám sát hành trình.
Sẽ bị xử phạt từ 300 đến 500 triệu đồng, nếu tái phạm sẽ bị xử phạt lên đến 700 triệu đồng.
Quy định mới lần này cũng sẽ tăng nặng xử phạt tàu cá không ghi nhật ký hành trình.
Tàu cá có chiều dài từ 24 mét trở lên, không ghi nhật ký khai thác hoặc ghi không chính xác.
Báo cáo sai quy định khi khai thác thủy sản trong vùng biển thuộc quản lý của tổ chức nghề cá khu vực.
Sẽ bị xử phạt từ 500 đến 700 triệu đồng.
Hành vi khai thác thủy sản tại vùng biển của quốc gia, lãnh thổ khác hoặc vùng biển thuộc quyền quản lý.
Của tổ chức nghề cá khu vực mà không có giấy phép khai thác thủy sản.
Sẽ bị phạt tiền từ 800 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày là thời điểm thuận lợi để người dân đi du lịch.
Nhờ đó, tổng lượng khách tham quan lưu trú tại Đà Nẵng trong dịp này đạt hơn 336.000 lượt.
Tăng hơn 11% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách quốc tế đạt khoảng 72.000 lượt, khách nội địa đạt khoảng 264.000 lượt.
Tổng thu du lịch đạt khoảng 1.336.
Tỷ đồng.
Tổng số chuyến bay đến Đà Nẵng trong 5 ngày nghỉ lễ đạt khoảng 563 chuyến.
Bình quân có 112 chuyến bay đến Đà Nẵng mỗi ngày, trong đó có 61 chuyến bay nội địa và 51 chuyến bay quốc tế.
Đáng chú ý, số khách du lịch đến Đà Nẵng bằng tàu hỏa tăng hơn 60% so với cùng kỳ năm 2023.
Với hơn 16.000 lượt.
Bên cạnh đó, lượng khách di chuyển bằng đường bộ, đặc biệt là các phương tiện cá nhân cũng tăng cao.
Công suất chung khối cơ sở lưu trú du lịch 4 đến 5 sao.
Và tương đương đạt 70%.
Các cơ sở lưu trú du lịch từ 3 sao trở xuống, công suất bình quân đạt 45%, đa số là khách lẻ.
Ubnd tp Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết, trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, Đà Lạt đón hơn 170.000 lượt khách đến tham quan.
Nghỉ dưỡng, tăng gần 42% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Trong đó khách nội địa đạt 162.800 lượt.
khách quốc tế đạt một trăm sáu mươi hai tám trăm linh lượt
Lượng khách tập trung đông nhất tại Đà Lạt từ các ngày 27 đến 29 tháng 4.
Qua khảo sát, công suất phòng trung bình của các khách sạn từ 1 đến 5 sao tại thành phố Đà Lạt là khoảng 80%.
Các cơ sở lưu trú khác duy trì mức công suất khoảng 75%.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tại thành phố Đà Lạt diễn ra nhiều sự kiện văn hóa, giải trí hấp dẫn.
Thu hút hàng vạn lượt du khách đến tham gia.
Bên cạnh đó, các khu điểm du lịch có các chương trình riêng.
Nhằm thu hút du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Ngành chức năng địa phương đã đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Tuyên truyền đối với các cơ sở kinh doanh, du lịch.
Chấp hành nghiêm về phòng chống cháy nổ, niêm yết công khai giá cả.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, an toàn giao thông.
Đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự tại các khu điểm vui chơi giải trí đông người.